Chiều ngày 18 tháng 1 tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Công an đã tổ chức hội đàm đánh giá kế hoạch hợp tác năm 2020.
Và ký kết kế hoạch hợp tác năm 2020 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Chủ trì bộ buổi hội đàm và lễ ký kết, về phía Bộ Công an Việt Nam có Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Phía Campuchia có ngài Samdech Krola Hom Sokheang, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia làm trưởng đoàn.
Tại buổi hội đàm, hai bên đã đánh giá kết quả thực hiện kế hoạch hợp tác năm hai nghìn mười tám.
Chỉ ra những tồn tại, hạn chế và đề ra phương hướng các hoạt động trong năm 2020.
Hai bên cũng khẳng định kết quả hợp tác năm 2019 đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Góp phần quan trọng trong công tác bảo đảm an ninh trật tự giữa hai nước nói chung và mỗi nước nói riêng.
Trong bối cảnh tình hình thế giới hiện nay.
Trong thời gian tới, hai bộ sẽ tiếp tục hợp tác hơn nữa trên các diễn đàn quốc tế song phương và đa phương.
Đấu tranh có hiệu quả.
các bộ sẽ tiếp tục hợp tác hơn nữa trên các diễn đàn quốc tế song phương và đa phương